Xứng đáng. Một trận đấu tuyệt vời của các cầu thủ. Chúc mừng thầy Park cùng với U23 Việt Nam khởi đầu hoàn hảo của đội tuyển chúng ta tại SEA Games 31. Trong ngày hội bóng đá sôi động, rất nhiều hình ảnh đẹp và khoảnh khắc dễ thương của cổ động viên Việt Nam tại khán đài.
Cũng được lan truyền trên mạng xã hội và thu hút đông đảo cư dân mạng.
Nhiều người cảm thấy xúc động về tinh thần thể thao, tình cảm mến khách của người hâm mộ Việt Nam.
Một hình ảnh đẹp và đáng yêu trong một trận đấu không có chủ nhà Việt Nam.
Lại thuộc cấp độ SEA Games giữa Thái Lan và Malaysia mà cổ động viên Việt Nam phủ kín sân.
Tôi xem bóng đá gần 30 năm mà chưa thấy điều này luôn. Cổ động viên Việt Nam thật tuyệt vời. Thật tuyệt vời, tôi luôn.
Nhiều khán giả như vậy trong mỗi trận đấu, không cần biết các bạn đang cổ vũ cho ai.
Nhưng đã mang tới bầu không khí vô cùng tuyệt vời. Cảm ơn vì sự ủng hộ. Tôi tới từ Thái Lan.
Cảm ơn chân thành từ Lào vì sự ủng hộ của các bạn cho đội tuyển chúng tôi và U23 Singapore.
Thật đáng ngưỡng mộ trước sự cuồng nhiệt của các bạn, cổ động viên Việt Nam là tuyệt nhất.
Những tình cảm nồng ấm của các cổ động viên từ khán đài không chỉ hâm nóng bầu không khí SEA Games 31.
Mà còn truyền tải thông điệp đầy ý nghĩa về sự thân thiện, hiếu khách.
Tinh thần thể thao của người Việt Nam.
Hy vọng trước sự cổ vũ nhiệt tình của cổ động viên Việt Nam sẽ tiếp thêm sức mạnh.
Cho thầy trò Park Hang-seo đạt được thành tích mong muốn tại SEA Games 31.